Công xưởng Sài Gòn, Fab Lab Sài Gòn, một mô hình cộng đồng hỗ trợ cho bất cứ ai có những ý tưởng, những sáng kiến về công nghệ nhưng không có điều kiện thực hiện trong thực tế, đều có thể đến đây để được cộng đồng trợ giúp, biến sáng kiến của mình thành hiện thực.
Nhưng trước tiên, chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với những tin tức thời sự nổi bật diễn ra trong tuần qua.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy
Viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy và các đồng chí lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa có buổi làm việc với gần 60 đại sứ, tổng lãnh sự, trưởng đại diện cơ quan ngoại giao Việt Nam tại nước ngoài nhiệm kỳ.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo thành phố chúc mừng các đồng chí vừa được bổ nhiệm vào các vị trí trưởng cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam tại nước ngoài.
Đồng thời đánh giá cao vai trò đóng góp của các cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài trong quá trình xây dựng và phát triển.
Chia sẻ tình hình kinh tế xã hội cũng như thách thức của Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, đồng thời trao đổi các thảo luận cùng các sở ngành để tìm ra những khó khăn, tồn tại, hạn chế và những thách thức của thành phố, đưa ra những giải pháp nhằm cải thiện trong thời gian tới.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có tỷ lệ người cao tuổi tham gia sinh hoạt hội đạt trên 93%, trong đó 100% người cao tuổi từ 80 tuổi trở lên và từ 60 đến 79 tuổi thuộc diện hộ nghèo đều được trợ cấp xã hội và cấp thẻ bảo hiểm y tế.
tp hcm hiện có tỷ lệ người cao tuổi từ tám mươi tuổi thuộc diện hộ nghèo đều được trợ cấp xã hội và cấp thẻ bảo hiểm y tế

Chung tay bảo vệ môi trường, đồng thời chính quyền địa phương cần có biện pháp xử lý tình trạng này. Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 10 tổ kinh tế hợp tác của dự án rau muống VietGAP với 67 thành viên canh tác trên diện tích 55 hecta, nhưng hiện tại đa phần đều hoạt động rất eo uột.
Bế tắc đầu ra chính là nguyên nhân khiến người trồng rau muống an toàn VietGAP tại thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt quay lưng lại với dự án này.
Hiện nay chỉ còn khoảng 5 hecta duy trì theo đúng tiêu chuẩn VietGAP. Những diện tích còn lại, phần lớn nông dân đã ngừng ghi chép, không duy trì sản xuất theo đúng tiêu chuẩn.
Dù sản lượng rau VietGAP sụt giảm nhưng vẫn không được bao tiêu hết.
Vì vậy, để giúp người nông dân yên tâm trồng rau an toàn VietGAP thì sự đồng hành của chính quyền, các ngành, các cấp là hết sức cần thiết.
Vừa qua tại cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh, Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 cùng cục điều tra chống buôn lậu, đội kiểm soát hải quan.
Biên phòng cảng Nhà Rồng kiểm tra phát hiện hàng trăm thiết bị điện tử, điện lạnh như máy giặt, tủ lạnh, máy rửa chén, máy điều hòa, máy cắt cỏ, bếp từ từ các hãng sản xuất nổi tiếng được nhập lậu cất giấu ở trong container.
Toàn bộ lô hàng trên đã qua sử dụng và nằm trong danh mục cấm nhập khẩu vào Việt Nam.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.
Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1, thời gian qua đơn vị đã liên tiếp phát hiện nhiều thủ đoạn buôn lậu với các hình thức tương tự.
Chủ yếu là các mặt hàng điện lạnh, điện tử, xe máy đã qua sử dụng xuất xứ từ Nhật Bản.
Thưa quý vị, thưa các bạn, bắt đầu từ năm 2016, cuộc thi sáng kiến cộng đồng lần thứ nhất.
Đã được Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Các đơn vị thuộc sở trực tiếp phối hợp thực hiện là tạp chí Khám phá và Phòng Quản lý Khoa học và Công nghệ cơ sở.
Đây là cuộc thi có hai nội dung chính.
Thứ nhất là tôn vinh các sáng kiến, giải pháp công nghệ đã được ứng dụng trong thực tiễn đời sống.
Và thứ hai là biểu dương các bài báo, bài giới thiệu chính các sáng kiến, các ý tưởng đã được áp dụng trong thực tiễn.
Để từ đó các sáng kiến này, các ý tưởng được lan tỏa sâu rộng hơn nữa.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế trọng điểm phía Nam của đất nước.
Chính vì thế, thành phố luôn thu hút những người lao động có tinh thần năng động, sáng tạo tìm đến đây để định cư, lao động, làm việc và lập nghiệp.
Tinh thần năng động của người dân thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được biểu hiện trên hai khía cạnh.
Thứ nhất, họ năng động, có nhiều sáng kiến trong lao động sản xuất, mạnh dạn, dám nghĩ, dám đầu tư để đạt tới sự thịnh vượng.
Thứ hai, họ năng động phát huy nhiều sáng kiến trong đời sống, mang lại ích lợi cho mình và cho cả cộng đồng.
Nhận thức được điều này, Sở Khoa học và Công nghệ thành phố đã tổ chức cuộc thi Sáng kiến cộng đồng nhằm tôn vinh và khích lệ tinh thần sáng tạo trong cộng đồng.
Khi nói đến khoa học công nghệ thì cứ nghĩ đến là các cái trường viện, các nhà khoa học.
Thì chúng tôi lần này là muốn thay đổi cái nhận thức trong xã hội.
Có nghĩa là mọi người dân trong xã hội.
Mọi đối tượng đều có thể tham gia hoạt động khoa học công nghệ và đặc biệt là đổi mới sáng tạo.
Đó là những cái ý tưởng nó sáng tạo và người ta biến nó thành cái hành động thực tiễn để tạo ra những cái giá trị mới, nâng cao cái chất lượng cuộc sống của mình.
Thành ra như vậy có nghĩa là mọi người, từ người nông dân, anh công nhân, thậm chí kể cả các em thiếu nhi cũng đều có thể suy nghĩ, thấy được những cái vấn đề trong cuộc sống của mình.
Hàng ngày mình gặp, làm sao, giải pháp gì, cách làm thế nào để có thể cải tiến nó lên.
Đột phá hơn, tạo ra cái hiệu quả tốt hơn so với cái cũ.
Như vậy thì chúng tôi qua cái cuộc thi đó cũng muốn gửi thông điệp đấy đến toàn xã hội.
Cái cuộc thi sáng kiến cộng đồng này là do tạp chí Khám Phá phối hợp với Phòng Quản lý Khoa học và Công nghệ cơ sở thuộc Sở Khoa học Công nghệ thành phố tổ chức.
Với cái mục tiêu là tìm kiếm và tôn vinh những cái sáng kiến cộng đồng mà góp phần xây dựng môi trường sống.
Sinh hoạt học tập trong cộng đồng dân cư ngày một tốt đẹp hơn, lành mạnh hơn.
Khác với các hội thi.
Hay là cái giải thưởng khoa học công nghệ hiện tại đã có trên địa bàn thành phố.
Thì cuộc thi sáng kiến cộng đồng này thì muốn hướng đến đối tượng ở diện rộng hơn.
Và nó hướng đến các đối tượng không phải là các nhà khoa học hay nhà sáng chế chuyên nghiệp với những các công trình nghiên cứu khoa học hay là giải pháp công nghệ.
Mà nó hướng đến những người lao động bình thường hay là các bạn học sinh, sinh viên mà có các cái sáng kiến mà phục vụ cho cộng đồng nhằm làm cho cuộc sống được tốt đẹp hơn.
Theo thể lệ của cuộc thi được áp dụng từ mùa thứ nhất.
Năm 2016 cho tới mùa thi năm nay, giải thưởng của cuộc thi được ban tổ chức chia ra hai hướng.
Thứ nhất là các giải thưởng nhằm tôn vinh các sáng kiến, những giải pháp công nghệ đã được ứng dụng trong thực tiễn, đã mang lại những lợi ích về kinh tế hoặc cần được tôn vinh, giới thiệu để tạo điều kiện cho nhà phát minh gặp được doanh nghiệp hay các nguồn tài chính đầu tư.
Thứ hai, các giải thưởng được trao cho các bài báo viết về chính những sáng kiến công nghệ hay, sáng kiến cho cộng đồng.
Đã được ứng dụng, gián tiếp quảng bá cho những sáng kiến đó qua hệ thống truyền thông.
Trong cái cuộc thi này có phần dành cho giải thưởng dành cho những người viết về sáng kiến cộng đồng.
Có nghĩa là xưa nay thì những cái sáng kiến trong cộng đồng rất là nhiều, nhưng các nhà báo khi đi viết về họ thì có thể chưa tìm hiểu kỹ, hoặc là thấy nó khô khan, hoặc là nó khó mà diễn đạt.
Cho nên không phải là có những bài báo hay về lĩnh vực này.
Và khi có một cái cuộc thi.
Mà có cái phần giải thưởng dành cho những người viết về sáng kiến cộng đồng thì chúng tôi hy vọng là có những nhà báo chuyên viết về khoa học công nghệ và những nhà báo xưa nay có thể không viết về khoa học công nghệ.
Nhưng vì quan tâm đến cuộc thi này mà họ có thể tìm hiểu sâu hơn về những sáng kiến cộng đồng, tìm hiểu sâu hơn về những con người làm nên sáng kiến đấy để có những bài báo hay.
Và như vậy thì nhờ những cái tác phẩm truyền thông đấy, những bài báo hay đấy mà cái cuộc thi sáng kiến cộng đồng của chúng tôi năm nay hoặc những năm sau nó có thể tốt hơn.
Ban tổ chức chúng tôi dự kiến sẽ chấm giải theo 3 nhóm tiêu chí chính.
Thứ nhất đó là các cái ý tưởng đó, các cái giải pháp đó phải có tính mới lạ, có sự sáng tạo.
Thứ hai là các cái giải pháp này có cái ý nghĩa xã hội, nhân văn hoặc là có các cái hiệu quả kinh tế.
Và thứ ba nữa là các cái ý tưởng sáng tạo đó thì có khả năng áp dụng rộng rãi, dễ làm trên quy mô lớn và có thể làm ở cộng đồng.
Những ý tưởng này nó không chỉ mang lại lợi ích xã hội cho cộng đồng mà thực ra nó cũng có thể.
Một cái sản phẩm có thể đem kinh doanh, làm giàu cho chính những cái người mà tạo ra các cái ý tưởng cuộc thi đó.
Và làm giàu cho những cái người mà sẵn sàng đầu tư vào các sản phẩm này.
Một vài giải thưởng đã gây được ấn tượng với công chúng, bên cạnh nhiều giải thưởng cho giới khoa học thường niên ở thành phố.
Những giải thưởng tôn vinh một sáng chế, một bài báo viết về một sáng chế.
Có thể chưa có nhiều lợi ích về kinh tế, nhưng có giá trị nhân văn, nhân đạo vô cùng sâu sắc.
Sẽ động viên một phong trào sáng tạo từ cấp cơ sở rộng khắp, đánh thức một ý thức luôn muốn làm lợi ích cho mọi người.
Để cuộc sống xung quanh chúng ta ngày một tốt đẹp hơn, để thành phố mang tên Bác thành một nơi văn minh, hiện đại và nghĩa tình.
Như nghị quyết của Thành ủy thường đề ra.
Là một người ham sáng tạo máy móc công nghệ, tác giả Nguyễn Long Uy Bảo đã đến với cuộc thi lần thứ nhất năm
Và đoạt được giải nhì của đợt 3.
Với sáng kiến bộ gội xả cơ động khép kín dành cho bệnh nhân bại liệt toàn thân.
Đây là một sáng kiến có một ý nghĩa nhân văn vô cùng sâu sắc.
Để chăm sóc, để vệ sinh cho những người bệnh bại liệt phải nằm bất động.
Cái bằng sáng chế của tôi á, nó là một cái bộ gọi xả dùng cho các bệnh nhân nằm trong bệnh viện.
Đối với những bệnh nhân nằm một chỗ thì cái việc di dời họ vào chỗ tắm gội đó là một vấn đề rất là nghiêm trọng.
Vì giờ đi rất khó.
Nhưng mà trong quá trình chăm sóc ở bệnh viện hiện tại thì chỉ dùng một cái giải pháp rất là thủ công.
Là chúng ta phải dùng thau, xô, ca, nước, rồi bọt xà phòng ngay trong giường chăm sóc, ngay cái phòng chăm sóc.
Thì cái việc chăm sóc, cái việc gội đầu như vậy đó nó làm ảnh hưởng cái người xung quanh.
Và nó ảnh hưởng đến môi trường của cái phòng hồi sức của bệnh viện.
Chính cái nhu cầu đó mà mình nghĩ ra một cái giải pháp.
Và nó là một cái sáng chế.
Giúp cho cái việc gội đầu tại chỗ cho những người bệnh nhân họ không di chuyển được.
Thì một cách đơn giản và nó kín đáo và nó rất là sạch sẽ.
Cô giáo Nguyễn Mỹ Anh đến với cuộc thi và được giải ba của đợt thứ ba.
Cô giáo đã viết về sáng kiến ứng dụng men vi sinh Bioset.
Làm sạch chuồng trại nuôi trâu bò, lợn gà ở quê nhà cô ngoài Hà Tĩnh.
Mà cô được chứng kiến mỗi lần nghỉ hè từ thành phố Hồ Chí Minh về thăm quê.
Trở lại thành phố.
Cô đã đến với cuộc thi với mong muốn làm sao cho sáng kiến này được ứng dụng ngày một rộng rãi hơn.
Cái hồi hè năm 2016 em có về quê và có dịp là em tiếp xúc với cái tổ hợp tác môi trường xanh.
Ở nơi cái chỗ mẹ em cũng đang làm.
Em có được quan sát công nhân ở đó trực tiếp làm những cái chế phẩm men biogas.
Và đang hướng dẫn những hộ chăn nuôi.
Áp dụng cho trong mô hình chăn nuôi của họ.
Ví dụ như nuôi heo là nuôi gà.
Từ những cái sản phẩm này khắc phục được là ô nhiễm môi trường trong chăn nuôi.
Em đóng vai là một cái nhà báo tới và đưa cái sáng kiến này đưa lên cuộc thi.
Mục đích muốn là nhà đầu tư, những cái mạnh thường quân biết tới cái sản phẩm này rất là hữu ích.
Sẽ nhân rộng nó ra khắp các tỉnh thành trong nước để cho các bà con nông dân biết tới những cái lợi ích của nó.
Và sẽ triển khai trong cái quá trình chăn nuôi.
Tôi cho rằng cái cuộc thi này đã có.
Cái ý nghĩa xã hội rất là lớn.
Nó góp phần là thúc đẩy cái phong trào đổi mới sáng tạo ở khắp mọi cái lĩnh vực trên thành phố.
Mọi cái thành phần có thể tham gia.
Và qua cái việc theo dõi của năm ngoái thì tôi thấy rằng là đã có một số những cái giải pháp.
Những cái sáng kiến dự thi đã mang lại những cái lợi ích, những cái giá trị về mặt ứng dụng cụ thể trong cuộc sống.
Chẳng hạn như là trong năm ngoái là tôi thấy có cái sáng kiến về là cái bộ.
Gội đầu kép, tức là được mang đến giường bệnh để phục vụ cho bệnh nhân.
Tại ngay bệnh viện, cái nơi mà người ta không thể di chuyển ra bên ngoài được.
Thì đấy, những cái sáng kiến như thế là mang cái tính ứng dụng rất là cao.
Và tôi nghĩ rằng là nên có cái sự lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa trong cộng đồng.
Để có nhiều người biết tới cái cuộc thi và tham gia cuộc thi này.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Qua cuộc thi sáng kiến cộng đồng mùa giải.
Lần thứ nhất năm 2016, công chúng và nhất là các bạn học sinh sinh viên trẻ.
Đã biết tới mô hình phòng thí nghiệm công xưởng Pháp Lab Sài Gòn.
Mô hình phòng thí nghiệm này thực chất đã tạo ra một cộng đồng giúp đỡ tất cả mọi người.
Thực hiện những ý tưởng sáng tạo về mặt công nghệ.
Và được cuộc thi sáng kiến cộng đồng của Sở Khoa học và Công nghệ tôn vinh.
Sau đây, chúng tôi mời quý vị và các bạn hãy đến thăm Pháp Lab Sài Gòn.
Và cùng xem các bạn trẻ làm thí nghiệm cho những sáng kiến phát minh của mình.
Phòng thí nghiệm Công xưởng Sài Gòn, Pháp Lab Sài Gòn.
Nằm tại số nhà 44/10 Nguyễn Văn Đậu, phường 6, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Fab Lab Sài Gòn là mô hình cộng đồng trợ giúp nhau về công nghệ.
Do chị Phan Hoàng Anh, một Việt kiều tại Pháp sáng lập.
Fab Lab có những dụng cụ thí nghiệm hiện đại, có những chuyên gia trong nhiều lĩnh vực.
Nhằm giúp đỡ bất cứ ai có ý tưởng về sáng kiến công nghệ.
Và muốn thực hiện điều đó trong thực tế.
Cái mô hình Fab Lab là được bắt đầu từ khởi nguồn từ Đại học MIT.
Thì do một giáo sư dạy ở trong trường.
Thì hầu như hết tất cả các trường kỹ thuật ở trên toàn thế giới.
Thì trường nào cũng có một cái phòng kỹ thuật.
Nhưng mà không phải ai cũng được phép để đi vô đó, chỉ là những sinh viên.
Hoặc là những giáo sư hoặc là những người có liên quan mới được vô trong cái phòng đó.
Nhưng mà về ý tưởng và những cái mà phát triển giúp gọi là phát triển cho cuộc sống.
Thì hầu như ai cũng có hết những ý tưởng.
Ví dụ như là anh có thể là một doanh nhân.
Anh có thể là một người kỹ thuật hoặc là anh có thể là một người lái xe hoặc đại khái.
Anh rất nhiều ngành nghề nhưng mà anh có thể làm một công việc nào đó lặp đi lặp lại.
Và anh có thể suy nghĩ là ừ, tại sao mình không thể dùng công nghệ.
Hoặc là dùng kiến thức khoa học có thể giúp đỡ công việc anh.
Anh cảm nhận là kỹ thuật có thể giúp anh nhưng anh không biết nơi đâu có thể đến.
Và giúp anh biến cái ý tưởng nó thành hiện thực.
Thì đó là lý do Fab Lab ra đời.
Thứ nhất là Fab Lab có rất là đông những cái anh chị làm việc lâu năm.
Trong cái lĩnh vực kỹ thuật thì họ sẽ có rất là nhiều cái kiến thức chuyên ngành.
Có thể giúp đỡ được mình.
Thứ hai là đây là một cái môi trường rất là rộng mở.
Tại vì các bạn học sinh, sinh viên rồi các anh chị đã đi làm.
Thể đến đây cùng nói chuyện với nhau để chia sẻ những ý tưởng rất là thoải mái, rất là cởi mở.
Thì nó rất là dễ dàng để mình phát triển những cái ý tưởng mới.
Cái thứ ba là ở đây có rất là đủ công cụ rồi những cái rồi có mạng, có chỗ làm việc rất là thoải mái.
Từ lúc ra đời, tụi mình giúp đỡ được một số lượng lớn là sinh viên và học sinh.
Thì hầu như là các bạn làm đồ án hoặc là các bạn có những cái ý tưởng riêng của các bạn khi tới đây.
Vì các bạn là cá nhân và sinh viên thì các bạn không thể nào mà sắm sửa được hầu hết các công cụ.
Và hầu như, và cái quan trọng hơn là không có kiến thức và không có con người để giúp đỡ các bạn đó.
Biến cái ý tưởng nó thành hiện thực.
Thì Fab Lab Sài Gòn là nơi tụi mình có tập trung đầy đủ những cái công cụ.
Và quan trọng hơn là trong cộng đồng thì tụi mình sẽ có những người mà có cái kinh nghiệm cao.
Về một vài mảng nào đó và có thể giúp cho các bạn khi tới đây.
Thì có thể phát triển được cái sản phẩm các bạn nó trơn tru và nhanh chóng nhất để hoàn thiện sản phẩm.
Đây là buổi thí nghiệm của các bạn học sinh năm cuối trung học.
Nhằm biến ý tưởng là một chiếc cầu thang âm nhạc thành hiện thực.
Nhóm này là một trong nhiều nhóm có tinh thần sáng tạo từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường phổ thông.
Và các nhóm như vậy thành hình một cộng đồng Pháp Lab liên tục sáng tạo.
Và học hỏi lẫn nhau, học hỏi những lớp người đi trước, học từ các bạn sinh viên ngoại quốc.
Hôm nay em đến Fab Lab Sài Gòn là để làm về cái ý tưởng cầu thang âm nhạc.
Của em thì ý tưởng đó là có thể giúp một cái cầu thang bình thường có thể phát ra tiếng nhạc.
Khi mà người ta đi trên từng bậc từng bậc của nó.
Thì em sử dụng cái bo mạch Làm Đi Nào của Việt Nam do Việt Nam sản xuất.
Thì em chỉ việc kết nối những cái bậc tay cầm này vào trong những miếng giấy bạc.
Rồi cắm vào trong cái bo mạch đó là có thể kết nối với máy tính.
Thì nó sẽ biến những cái lúc mình chạm tay vào trong cái miếng giấy bạc đó, nó sẽ phát ra tiếng nhạc.
Chúng ta sẽ cùng chúc cho ước mơ của các bạn trẻ đáng yêu.
Muốn sáng tạo những công nghệ mới nhằm giúp đỡ cho cộng đồng.
Muốn biến ước mơ khoa học thành hiện thực được thành tựu.
Và chúc cho những mô hình phòng thí nghiệm công xưởng như Pháp Lab Sài Gòn ngày càng nở rộ.
Giúp đỡ cho bất kỳ ai có ý tưởng sáng tạo đều thành tựu được ước mơ của mình.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đến đây xin tạm ngừng.
Quý vị có thể xem lại chương trình này vào lúc 13 giờ và 18 giờ ngày Chủ nhật.
10 giờ sáng thứ hai và 14 giờ 30 thứ ba tuần kế tiếp.
Mọi thư từ liên lạc xin quý vị hãy gửi về cho chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.